Tại cơ quan công an, Võ Văn Việt khai nhận vào chiều cùng ngày khi đang làm đồng thì thấy em trai là Vũ Văn Dũng, sinh năm 1963 đi xe máy, đeo cháu gái là Vũ Thị Kim Ngân, sinh năm 2016, ngồi phía trước đang trên đường đi học về.
Do có mâu thuẫn từ trước, ông Việt đã dùng dao chém liên tiếp nhiều nhát vào hai người, làm cháu Ngân tử vong, ông Dũng bị thương nặng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã áp dụng biện pháp giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Văn Việt.
Đồng thời thu giữ 3 con dao, tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, củng cố hồ sơ tài liệu, điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm qua, tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp Công an huyện Tương Dương.
Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, đồn biên phòng Nà Ngoi phá thành công chuyên án mua bán trái phép chân ma túy, bắt giữ đối tượng Hạ Bá Chủ, sinh năm 1987, trú tại xã Nà Ngoi, huyện Kỳ Sơn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 5 kg ma túy đá. Đây là đối tượng người dân tộc Mông có quan hệ xã hội rất rộng nên gây nhiều khó khăn cho lực lượng công an trong quá trình theo dõi, trinh sát đối tượng.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã chống trả rất quyết liệt. Tại cơ quan điều tra, Hạ Bá Chủ đã thừa nhận hành vi phạm tội. Đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ Lào vận chuyển vào Việt Nam để bán kiếm lời.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ Phạm Duy Minh, sinh năm 1974, trú tại tổ 1 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, hai nạn nhân là bà Đỗ Thị Thanh Thủy, trú tại tổ 11 phường Đồng Tâm và bà Vũ Thị Khuyên.
Trú tại thôn Thanh Niên, xã Minh Bảo, thành phố Yên Bái, đến cơ quan công an trình báo về việc bị mất hai chiếc xe mô tô.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng tiến hành điều tra xác minh.
Ngày 23 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Yên Bái đã triệu tập đối tượng Phạm Duy Minh để làm việc.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận đã thực hiện hai vụ trộm cắp xe mô tô nói trên.
Đối tượng Minh đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chân ma túy và là người nghiện ma túy lâu năm.
Bộ Y tế cho biết chiều nay Việt Nam đã ghi nhận thêm 8 ca mắc COVID-19 là người nhập cảnh.
Đã cách ly tại tỉnh Nam Định, thành phố Đà Nẵng và Khánh Hòa.
Nguy cơ dịch bùng phát đang hiện hữu, người dân cần nghiêm túc thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Và các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Và đây cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.